Chị PNTT 27 tuổi ở Bình Dương đã từng hai lần sinh mổ. Chị T có các dấu hiệu chậm kinh kèm đau bụng, khó thở. Chị T được nhập viện địa phương để khám.
Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán thai bám tại gan và chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Nhận thấy tính đặc biệt và phức tạp của ca bệnh, các bác sĩ đã xin ý kiến của lãnh đạo bệnh viện và mời chuyên gia trong ngành hội chẩn đi đến quyết định phẫu thuật cấp cứu.
Ekip can thiệp mở ổ bụng, thấy khối thai bám tại phân thùy V của gan đang chảy máu nhiều, tiến hành bóc tách khối thai.
May cầm máu tại diện nhau bám trên gan với sự hỗ trợ của bác sĩ ngoại khoa.
Nhờ phối hợp tốt của khoa phụ sản, khoa ngoại tổng hợp và khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Ekip mổ do bác sĩ Dương Thị Phép, khoa phụ sản và bác sĩ Nguyễn Viết Điền, khoa ngoại tổng hợp đã thực hiện thành công ca mổ.
Bệnh nhân được truyền 4 đơn vị hồng cầu lắng, một huyết tương tươi đông lạnh, một kết tủa lạnh trong và sau mổ.
Kết quả sau khi can thiệp, sức khỏe của người bệnh dần hồi phục, không xuất hiện các biểu hiện bất thường.
Được biết, thai tử cung ở gan là trường hợp cực kỳ hiếm gặp, chiếm tỷ lệ 1 trên 15.000 thai kỳ.
Và có tỷ lệ tử vong cao hơn thai ở vòi trứng 7,7 lần và thai trong tử cung 90 lần.
Việc chẩn đoán tương đối khó khăn vì nằm ở vị trí không thường gặp và không có triệu chứng lâm sàng đặc hiệu.
Nếu không được phát hiện, khi thai tiến triển sẽ gây nguy hiểm đến tính mạng.
Chính vì thế, bệnh nhân cần phải lựa chọn các cơ sở có uy tín để được các bác sĩ chuyên môn thăm khám và xử trí kịp thời.
Trước đó, một người phụ nữ 26 tuổi, đau bụng âm ỉ nhiều ngày, khám ở ba cơ sở y tế mới biết thai 7 tuần đã làm tổ trong gan gây chảy máu.
Chị từng sinh mổ vào năm 2019 và sảy thai một lần. Lần này chị không phát hiện bị trễ kinh.
Đau bụng ngày càng dữ dội, bác sĩ phòng khám tư nghi ngờ chị đau đại tràng, khuyên theo dõi và không điều trị.
Vài ngày sau vẫn đau nhiều, chị đến một phòng khám tư khác.
Bác sĩ phát hiện có thai ở góc gan và đề nghị chị đến Bệnh viện Sản Nhi Trà Vinh gấp, nhận định tình trạng của người bệnh nguy hiểm và vượt quá khả năng chuyên môn.
Bệnh viện Trà Vinh chuyển bệnh nhân đến bệnh viện Từ Dũ.
Tp hcm, bác sĩ ở Từ Dũ chẩn đoán phôi thai kích thước 4 5 cm và khoảng 6 7 tuần đang phát triển.
Nhưng nằm sâu bên trong phân thủy gan của bệnh nhân, có đầy đủ cấu trúc, tim thai đang đập, ổ bụng thai phụ có dịch, dấu hiệu thai đang chảy máu.
Ở tình trạng này, khối thai có thể vỡ bất cứ lúc nào, dẫn đến tình trạng vỡ gan, chảy máu ổ bụng.
Bác sĩ Trần Ngọc Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện cho biết, vỡ gan là tình huống rất nguy hiểm vì nhu mô gan mềm, khó có thể cầm máu bằng cách thắt, cột như ở các tạng khác khi máu đã tràn ổ bụng lượng nhiều.
Các bác sĩ rất khó để có thể tìm được điểm chảy máu, nếu không cầm máu được, buộc phải cắt một phần gan, đồng thời truyền bù máu khối lượng lớn, thậm chí có thể tổn thương các cơ quan lân cận trong cuộc mổ, người bệnh đứng trước nguy cơ tử vong trong hoặc sau mổ.
Bác sĩ Bệnh viện Từ Dũ hội trần với đồng nghiệp tại khoa gan mật, Bệnh viện Chợ Rẫy tìm hướng can thiệp tốt nhất và đề nghị hỗ trợ phẫu thuật.
Ekip mổ nội soi khám sát, đánh giá tình trạng khối thai trước, tùy tình trạng thực tế quyết định sẽ nội soi hay chuyển sang mổ hở lấy khối thai.
Tuy nhiên, khối thai ăn sâu vào trong cấu trúc nhu mô gan, ổ bụng đã chảy khoảng 1 lít máu tươi lẫn cục nên ekip bắt buộc phải chuyển sang mổ hở.
Bệnh nhân phải truyền 1,5 lít máu, khối thai được lấy ra toàn bộ, phần gan bị xâm lấn cũng được cầm máu an toàn.
Hiện sau 4 ngày hậu phẫu, sức khỏe của bệnh nhân ổn định, có thể đi lại, ăn uống bình thường.
Theo bác sĩ Hải, thai lạc trong ổ bụng không ảnh hưởng đến cơ quan sinh sản nên người bệnh không ảnh hưởng đến chức năng sinh sản, vẫn có thể mang thai lần sau.
Thai lạc chỗ trong ổ bụng là trường hợp hiếm gặp, chiếm tỷ lệ khoảng 1% trong các trường hợp thai ngoài tử cung.
Gần 20 năm qua, Bệnh viện Từ Dũ tiếp nhận điều trị 23 ca thai lạc trong ổ bụng, ở vách chậu, buồng trứng, mạch máu.
Trong đó, thai lạc trong gan là nguy hiểm và hiếm nhất, không thể thống kê tỷ lệ cụ thể.
Bác sĩ Trương Thị Thảo, trưởng khoa sản N2 cho biết, thai nhi lạc chỗ nằm ngoài lòng tử cung thì bắt buộc phải chấm dứt thai kỳ bằng thuốc điều trị nội khoa hoặc phẫu thuật. Năm 2000.
Bảy, bệnh viện Từ Dũ từng tiếp nhận một ca tương tự nhưng không may mắn bằng, mất cả mẹ lẫn con.
Khi ấy thai nhi 22 tuần tuổi, nặng 600 gram, người mẹ bị xuất huyết nội tạng trước khi phẫu thuật, tử vong trong ca mổ vì không thể cầm máu.
Các bác sĩ khuyến cáo, khi trễ kinh 2 đến 3 tuần, que thử thai hiện hai vạch thì phải đi khám để biết có thai hay không, đồng thời xem thai ở vị trí nào, bao nhiêu túi thai.
Nếu siêu âm không thấy thai tử cung, bác sĩ sẽ can thiệp sớm, tránh biến chứng vỡ túi thai, chảy máu ồ ạt, nguy hiểm đến tính mạng thai phụ.
Vào năm 2017, các bác sĩ tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội đã tiếp nhận một bệnh nhân chậm kinh một tuần đến khám sau khi đã thử và xác định có thai bằng que thử nước tiểu.
Nhưng qua siêu âm, bác sĩ không thấy khối thai trong tử cung cũng như ở các vị trí thông thường nếu chửa ngoài tử cung.
Sau quá trình hội chẩn, bệnh viện đã xác định khối thai nằm ở vùng trung tâm của lá lách của bệnh nhân và buộc phải phẫu thuật tránh khối thai bị vỡ gây nguy hiểm đến tính mạng.
Thực tế, thai chửa ngoài tử cung hay nằm ở phần vòi trứng hoặc các vị trí xung quanh, rất ít khi lạc lên cao tận lá lách.
Do lá lách có thể tái tạo nên sau khi cắt để lấy khối thai, phần lách bệnh nhân sẽ tự tái tạo lại. Sau khi điều trị, bệnh nhân đã được xuất viện.
Các bác sĩ cũng cho biết đây là trường hợp đầu tiên thai tử cung lạc đến lá lách ở Việt Nam và thế giới cũng chỉ có 9 trường hợp tương tự được ghi nhận.
Bệnh viện Từ Dũ cũng tình cờ gặp một ca thai ngoài tử cung đi lạc hiếm gặp nữa, đó là thai nằm ở dây chằng rộng bên phải tử cung.
Bệnh nhân này đã từng có thai ngoài tử cung và từng cắt bỏ vòi trứng bên phải.
Tuy không quá phức tạp như trường hợp thai nằm ở gan, nhưng tính mạng của bệnh nhân cũng bị đe dọa vì chị đã trễ kinh 17 ngày, có nguy cơ vỡ rất cao.
Ekip đã phải quyết định mổ cho bệnh nhân ngay trong đêm và rất may mắn là sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Thai lạc chỗ hay còn gọi là thai ngoài tử cung là một trong những biến chứng rất nguy hiểm trong sản khoa.
Bào thai ngày một lớn lên ở vị trí không phù hợp, không đủ thời gian và điều kiện phát triển nên có thể vỡ ra bất cứ lúc nào, gây nguy hiểm đến tính mạng của thai phụ.
Có rất nhiều nguyên nhân khiến thai đi lạc mà nguyên nhân lại không rõ ràng.
Ví như người đã có con bình thường nhưng lần mang thai sau thai lạc chỗ, người lần mang thai đầu gặp sự cố nhưng lần sau thì bình thường.
Tuy nhiên, một số nguyên nhân xuất phát từ bản thân người phụ nữ có thể khiến thai đi lạc.
Trong đó có các nguyên nhân không tránh khỏi như thủ thuật buồng tử cung vì bệnh lý trước đó, các chăm sóc sức khỏe phụ khoa không tốt như viêm nhiễm kéo dài và lạm dụng việc phá thai.
Viêm nhiễm kéo dài là một trong những nguyên nhân dẫn đến thai lạc chỗ và thậm chí là vô sinh.
Việc phá thai nhiều lần, dù phá thai an toàn vẫn có thể làm ảnh hưởng đến cơ quan sinh sản.
Nên cách suy nghĩ coi phá thai như một biện pháp tránh thai là rất nguy hiểm.
Thai ngoài tử cung nguy hiểm nhất khi không được phát hiện đúng lúc và bị vỡ, gây xuất huyết.
Ở nhiều trường hợp, tình trạng xuất huyết diễn ra bên trong nên thường không nhận biết được, nhập viện trễ dẫn đến tính mạng bị đe dọa.
Thai ngoài tử cung rất nguy hiểm nhưng không phải là không có cách phát hiện.
Vì thế, sau khoảng 2 đến 3 tuần sau khi trễ kinh, thai phụ nên đi khám thai, siêu âm để biết có thai hay không, thai có phát triển hay không, bao nhiêu thai, thai có nằm trong buồng tử cung hay không.
Nếu thai chưa vào buồng tử cung thì phải theo dõi chặt chẽ để kịp thời phẫu thuật nếu thực sự bào thai đi lạc.